Hàng trăm hộ ở khu tái định cư thôn Phò Ninh, xã Phong An và tỉnh Lộ 9, huyện Phong Điền, Thừa Thiên Huế.
2 năm qua bị buộc phải thức giấc từ 4 giờ sáng, phải mắc rèm tránh bụi để ăn cơm và sinh hoạt.
Nguyên nhân là bởi nơi họ sống lại ở bên tuyến đường vận chuyển đất và đá của các đơn vị khai thác mỏ.
Để đối phó với bụi và tiếng ồn, người dân ở trên trục đường này đã phải đóng kín cửa nhà, giăng màn chống bụi, tưới nước.
Thế nhưng những giải pháp này vẫn không giải quyết được vấn đề.
Cách đó không xa, người dân sống dọc tỉnh lộ 9 đến bữa ăn, giờ ngủ là phải mang vật cản ra giữa đường để hạn chế tốc độ qua lại, tránh bụi và tiếng ồn.
Từ là 4 giờ rưỡi sáng lại chạy cho tới là 6 giờ chiều thì cái là mình nghỉ chạy. Mỗi lần ăn cơm mà xe chạy ngang qua bụi cũng phải đó, dân mà phải chịu khó chứ chứ mình răng. Chứ răng cầm một vất đi mà vất cơm mà đứng dậy cho người lớn thì nói cho nó mới chịu các cái đứa trẻ này sau này này nó lớn lên nhiễm bụi nó chấp nó nhiễm bệnh nó thành bệnh hết. Theo người dân, từ ngày có những đoàn xe chở đất chạy qua thì mặt đường bê tông hư hỏng rất nhanh.
Các doanh nghiệp vận tải phải đổ thêm nền đất cấp phối mới lưu thông được.
Ngoài việc gây khói bụi, giờ vận chuyển từ 4 giờ sáng cũng đã ảnh hưởng lớn đến giấc ngủ, sức khỏe của người dân trong vùng.
Chính quyền huyện Phong Điền thừa nhận có tình trạng ô nhiễm tiếng ồn và bụi đất dọc tuyến vận tải đất đá của các doanh nghiệp.
Và trước mắt đã giao các lực lượng liên quan xử lý để hạn chế. Về mặt lâu dài thì hiện nay thì Ủy ban huyện cũng đã lập cái báo cáo đầu tư để xin tỉnh hỗ trợ kinh phí để nâng cấp một số tuyến đường trong.
Đó có một cái tuyến đường từ quốc lộ 1A vào cái khu vực trang trại của Hàm Bằng lên một số cái địa điểm sản xuất kinh doanh để mà hạn chế đến cái vấn đề khói bụi, vấn đề môi trường trong quá trình vận chuyển nói chung và đặc biệt là vận chuyển.